Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có công điện số 20.
Về việc tiếp tục tăng cường bảo đảm an toàn công trình thủy lợi và phòng chống ngập lụt úng.
Đề phòng mưa lớn do ảnh hưởng của cơn bão số 10, khu vực Trung Bộ và Bắc Tây Nguyên.
Trong đó yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố.
Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Con Tum, Gia Lai, Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng các công trình thủy lợi số 4, 5, 6, 7 và 8.
Cần theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo mưa lũ, các khuyến cáo về công tác vận hành hồ chứa có cửa van.
Và chỉ đạo từ cấp có thẩm quyền để thực hiện phương án bảo đảm an toàn công trình thủy lợi.
Phòng chống ngập lụt úng trên địa bàn.